Thành phố Hà Nội vừa công bố và bàn giao quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 khu chức năng đô thị Nam Đại lộ Thăng Long với quy mô 75 ha.
Đây là dự án được chính phủ chấp thuận đầu tư nhằm tạo vốn cho dự án đầu tư xây dựng trung tâm hội chợ triển lãm quốc gia mới tại Mễ Trì.
Theo quy hoạch, khu chức năng đô thị Nam Đại lộ Thăng Long có dân số khoảng 10.000 người.
Đây là khu đô thị có vị trí giao thông thuận lợi, phía bắc giáp đường gom Đại lộ Thăng Long, phía đông giáp khu vực dự kiến bố trí trụ sở các bộ, ngành trung ương và khu dân cư hiện có.
đây là dự án được chính phủ chấp thuận đầu tư nhằm tạo vốn cho dự án đầu tư xây dựng trung tâm hội trợ triển lãm quốc gia mới tại mỹ chỉ
đây là dự án được chính phủ chấp thuận đầu tư xây dựng trung tâm hội trợ triển lãm quốc gia mới tại mỹ chỉ